Mưa lũ trong những ngày vừa qua đã gây ra nhiều thiệt hại tại tỉnh Lào Cai.
Trong đó huyện Văn Bàn bị thiệt hại nặng nề nhất, ước tính hơn 230 tỷ đồng.
Các cơ quan chức năng đã nhanh chóng huy động lực lượng hỗ trợ người dân.
Thống kê thiệt hại và lên phương án để người dân sớm ổn định lại đời sống.
Nằm ngay cạnh bờ suối Nhù, gia đình anh Nguyễn Văn Quân tại xã Liêm Phú, huyện Văn Bàn.
bị ảnh hưởng nghiêm trọng sau khi cơn lũ đi qua.
Một phần nhà của gia đình anh đã bị sạt xuống suối, nhiều tài sản khác bị ngập nước, hư hỏng.
Nhưng rất may, cả gia đình đã kịp thời sơ tán nên không có thiệt hại về người.
Xong rồi một được chắc khoảng được khoảng 10 15 phút gì đấy thì nước nó dâng lên thì không chạy cái gì nữa, thì là chạy người thôi, lúc đấy là chạy người ra. Và hiện tại thì bây giờ đồ đạc thì em chuyển lên trên kia, còn nhà này bây giờ chắc dọn dẹp lại xong là khả năng là đóng cửa để đấy thôi, không dám ở. Theo thống kê, đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn huyện Văn Bàn đã có 52 ngôi nhà bị ảnh hưởng.
Trong đó có hai nhà phải di chuyển khẩn cấp, 318 hectare lúa bị thiệt hại.
Nhiều công trình giao thông thủy lợi bị hư hỏng.
Ước tính tổng thiệt hại trên địa bàn toàn huyện Văn Bàn trong đợt mưa lũ vừa qua là hơn 230 tỷ đồng.
Huyện đã tổ chức huy động toàn bộ lực lượng.
Từ huyện cho đến cơ sở các xã là xuống dưới địa bàn để hỗ trợ giúp nhân dân khắc phục hậu quả.
Đến thời điểm này thì trên địa bàn thì cũng không có xảy ra những cái thiệt hại về người.
Các nhà bị ngập lụt thì cũng đã được hỗ trợ để đảm bảo cho di chuyển tài sản cũng như là con người đến chỗ an toàn.
Chúng tôi cũng đang tiếp tục tập trung các biện pháp để chỉ đạo nhân dân trong cái việc mà.
Tiếp tục đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân ở các khu vực gần khe, gần các vùng hạ lưu.
Ngay sau khi mưa lũ xảy ra, cấp ủy chính quyền tỉnh Lào Cai và huyện Văn Bàn đã huy động lực lượng với phương châm 4 tại chỗ.
Hỗ trợ người dân di chuyển nhà cửa tài sản cũng như kiểm tra thống kê thiệt hại để có phương án hỗ trợ cho người dân.
Đồng thời, tiếp tục giả soát kiểm tra các khu vực nguy hiểm có nguy cơ sạt lở sau mưa lũ để có phương án di chuyển và hỗ trợ người dân.
Bên cạnh đó, tăng cường tuyên truyền vận động người dân cảnh giác với diễn biến bất thường của thời tiết, không ra sông suối vớt củi, hạn chế mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.